Mỗi người dân cần phải nâng cao ý thức tự phòng tự quản, tỉnh táo trước mọi giao dịch mua bán.
Công an quận Ba Đình cũng thông báo cho ai là bị hại của hình thức trộm cắp nêu trên.
Thì nhanh chóng liên hệ đến cơ quan công an để cung cấp thông tin, giải quyết tin báo tố giác tội phạm.